Việt Nam hiện có khoảng hơn 2 triệu người mù và thị lực kém, tuy nhiên số người mà được đào tạo nghề và có việc làm thì còn rất thấp.
Trong những năm qua, nguồn vốn quỹ quốc gia về việc làm đã giúp cho nhiều người khiếm thị có được việc làm và tuy nhiên thì vẫn còn rất hạn chế, ghi nhận sau đây của chúng tôi tại tỉnh Bắc Ninh.
Em Nguyễn Thị Nga, xã Trung Chính, huyện Lương Tài, tỉnh Bắc Ninh, mặc dù bị khiếm thị từ nhỏ nhưng em không hề nản chí.
Thông qua hội người mù tiếp cận với nguồn vốn quỹ quốc gia về việc làm.
Hiện Bắc Ninh có tới gần 1.100 người mù và hơn 600 người mù trong độ tuổi lao động, nhưng mới có 109 người được tham gia vay vốn.
Với hơn 20 dự án từ ngân sách 1 tỷ đồng được phân bổ từ Trung ương hội.

Thì với cái lượng vốn này thì những người vay lần đầu tiên thì không quá 10 triệu.
Tính đến nay, Hội Người mù Việt Nam được quản lý hơn 51 tỷ từ nguồn vốn Quỹ Quốc gia về việc làm.
Đã cho vay trên 10 hộ và hơn 55 cơ sở sản xuất tập trung, giải quyết việc làm cho hơn 13 người.
Con số này còn rất nhỏ so với số người mù trong cả nước.
Hỗ trợ giải quyết việc làm cho người khiếm thị, người khuyết tật không chỉ đáp ứng giảm thất nghiệp.
Tận dụng nguồn lao động mà còn đáp ứng các vấn đề.
An sinh xã hội, an ninh xã hội.
Vì thế tăng cường nguồn vốn vay, giải quyết việc làm cho đối tượng này là yêu cầu tất yếu tại mỗi địa phương.